Ma túy bắt quả tang đối tượng Lầu A Rùa, sinh năm 1997, trú tại bản Thẩm Chẩu, xã Trường Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Mở rộng đấu tranh chuyên án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã tạm giữ khẩn cấp 3 đối tượng khác có liên quan trong vụ án này.
Gồm Thào A Đại, chú tại bản Nộc Cốc, xã Đứa Mòn, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, Giàng A Si và Giàng A Tỉnh.
Cùng chú tại bản Háng Tàu, xã Trường Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ khi bắt các đối tượng gồm 3 bánh heroin có trọng lượng 966,24 gram cùng một số tăng vật liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Lầu A Rủa vận chuyển thuê số ma túy trên cho Giàng A Si từ khu vực giáp danh.
Giữa xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên và xã Bó Sinh, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đến bến xe khách Sơn La với giá 15 triệu đồng để Si đem bán cho Thảo A Đại, còn Giàng A Tỉnh nhận nhiệm vụ.
Khi thấy lực lượng chức năng thì báo cho Giàng A Si. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.

Mua bán trái phép chất ma túy, Nguyễn Văn Quang, trú tại huyện Châu Thành.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang khởi tố.
Vào khoảng 11 h 10 phút ngày 4 tháng 8 năm 2022, tổ công tác thuộc công an huyện Châu Thành.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà của Quang đang ở.
Tổ công tác đã phát hiện bắt quả tang Quang đang bán ma túy cho một con nghiện tại phòng ngủ của mình.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 24 đoạn ống hút hàn kín hai đầu, bên trong có chứa ma túy đá.
Cùng với nhiều dụng cụ liên quan đến việc mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Quang khai nhận số ma túy trên Quang vừa mua với giá 2,5 triệu rồi đem về phòng ngủ.
Phân lẻ ra để bán kiếm lời và có ma túy sử dụng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Còn tại tỉnh Lạng Sơn, với hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke, 11 thanh niên vừa bị công an huyện Văn Lãng bắt quả tang.
Tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Trúc Sinh tại địa chỉ xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tăng 11 nam nữ đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tổng hợp.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật gồm ma túy tổng hợp, khí cười, dao kiếm.
Và nhiều tăng vật liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, 7 trên
Một trường hợp dương tính với các chất ma túy này.
Vào ngày 15 tháng 8, Công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định khởi tố bị can với Nguyễn Trường Giang.
Sinh năm 1997, trú tại xã Chính Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam về tội giết người.
Giang là đối tượng đã đánh và xiết cổ một cháu bé sinh năm 2019 đã khiến cháu bất tỉnh.
Tưởng cháu đã chết, Giang lấy thùng cắt tông đựng loa cho cháu vào rồi.
Cho vào tủ bảo ôn nhằm tước mạng sống của nạn nhân.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 8, cháu bé 3 tuổi trú tại xã Nhân Chính, huyện Lý Nhân.
Sang quán trà sữa của Giang để chơi.
Bực tức vì bị cháu bé hỏi nhiều nên Giang đã cầm chiếc chày đánh trúng vào phần đầu sau của cháu bé.
Khiến cháu bé ngã khỏi giường, đập đầu xuống sàn nhà và khóc to.
Thấy cháu bé kêu to, Giang nảy sinh ý định sát hại cháu bé nên đã dùng vũ lực đánh cháu bất tỉnh.
Sau đó đặt cháu vào thùng cắt tông, cho vào tủ đông rồi bỏ đi.
Tối cùng ngày.
Gia đình phát hiện cháu đang bị nhốt trong tủ đông và nhanh chóng đưa cháu đi cấp cứu.
Lực lượng công an đã bắt giữ Giang khi đối tượng này đang trốn tại Hà Nội.
Thưa quý vị, lợi dụng làm tài xế của các công ty doanh nghiệp.
Nhiều đối tượng đã trộm cắp và đem tiêu thụ xăng dầu của khu công nghiệp để kiếm tiền bất chính.
Một đường dây tội phạm liên quan đến hành vi trên đã bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Triệt xóa thành công, bắt giữ nhiều đối tượng.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Từ tháng 6 năm 2022, một số doanh nghiệp vận tải tại khu công nghiệp Nam Cấm, tỉnh Nghệ An.
Phát hiện tình trạng xăng dầu bị mất trộm.
Các đối tượng khá tinh vi khi mỗi lần chỉ rút trộm vài chục lít xăng dầu.
Nên nhân viên quản lý rất khó phát hiện.
Qua công tác nắm tình hình an ninh trật tự ở khu công nghiệp.
Các khu công nghiệp trên địa bàn thì công an huyện Nghi Lộc phát hiện tình trạng là một số lái xe.
Của các công ty đã câu kết móc nối với các đối tượng bên ngoài địa bàn.
Để trộm dầu và bán cho các đối tượng ngoài.
Tình trạng trên thường xuyên xảy ra gây nên cái tình trạng bất an cũng như tâm lý lo lắng hoang mang.
Cho các công ty doanh nghiệp trên địa bàn cũng lợi dụng sơ hở công tác quản lý lỏng lẻo.
Trước cái tình hình đó thì công an huyện Nghi Lộc đã quyết tâm xác lập chuyên án đấu tranh mạnh với cái loại đối tượng này.
Sau hơn 2 tháng điều tra, lực lượng công an đã phá chuyên án.
Bước đầu bắt hai đối tượng trong đường dây.
Chuyên trộm cắp và tiêu thụ xăng dầu của khu công nghiệp.
Đối tượng chính trong đường dây này là Nguyễn Xuân Hải, chú huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Hải đã thiết lập một địa điểm chuyên thu gom xăng dầu của tài xế bớt xén xăng dầu.
Của các doanh nghiệp trong khu công nghiệp Nam Cấm.
Sau khi thu mua với giá rẻ, Hải bán cho các phương tiện khác với giá thấp hơn giá quy định.
Để phạm tội, Hải đầu tư máy bơm, xe ô tô và hệ thống thùng phi cản nhựa.
Em mua của những người.
Xe người ta dư dầu, người ta bán rồi em mua xong rồi em để chạy xe dư nữa thì em bán cho dân người ta chạy máy, máy cày rồi các kiểu.
Điều đáng nói khi Hải có hoạt động thu gom xăng dầu đã khơi dậy ý định trộm cắp của nhiều lái xe.
Nhất là các tài xế trong doanh nghiệp vận tải xăng dầu.
Các mặt hàng được Hải thu gom nhanh, thanh toán gọn.
Nên nhiều tài xế đã bớt xén trộm xăng dầu của công ty để bán cho Hải.
Cá biệt, có tài xế.
Trộm một lần hơn 500 lít dầu để bán kiếm tiền tiêu xài.
Bơm dầu xong thì em có nảy sinh cái suy nghĩ là đang.

Nảy sinh ra cái ý nghĩ là.
Bán dầu đó thì trả tiền ngoài cho họ.
Trước đó là em đã được nghe.
Anh em ở trong công ty là cũng nói là ở ngoài cái ốt đó là họ mua dầu.
Nên là em mới đánh xe đến điểm đó và hỏi họ.
Bước đầu ban chuyên án đã chứng minh từ tháng 6 năm 2022 đến nay.
Đường dây này đã tiêu thụ hơn 1.000 lít xăng dầu.
Cơ quan công an đã thu giữ một ô tô, 30 thùng phi can nhựa, ống nhựa và nhiều vật chứng, tài liệu có liên quan.
Thông tin chúng tôi mới cập nhật liên quan đến vụ lật thuyền ở xã Bản Mế, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Đã khiến cho một người tử vong và bốn người mất tích.
Cả đêm qua và trong suốt buổi sáng ngày hôm nay, lực lượng tìm kiếm đã nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân.
Và đến sáng nay đã tìm thấy thi thể nạn nhân thứ hai.
Đến 6 giờ sáng nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể bà Sùng Thị Chúa, sinh năm 1972.
Bị trôi cách hiện trường vụ lật thuyền khoảng 5 km.
Trước đó, sau nhiều giờ nỗ lực tìm kiếm dọc theo bờ sông Chảy, đến 13 giờ ngày 15 tháng 8.
Đã tìm được thi thể cháu Ly Anh Tú sinh năm 2001.
Theo thông tin từ ông Lý Xuân Thành, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Suốt cả đêm qua cho đến giờ, có gần 150 người tham gia công tác tìm kiếm các nạn nhân.
Như chúng tôi đã đưa tin, vào khoảng 8 giờ ngày 15 tháng 8, tại khu vực sông Chảy, đoạn qua thôn Cốc Rế.
Xã Bản Mế, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai, có 5 người dùng thuyền đi qua sông sang thăm người thân.
Tại thôn Na Lốc, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Khi mới lên thuyền chưa kịp nổ máy do nước chảy xiết, thuyền bị trôi vào vùng nước xoáy, bị lật thuyền và mất tích.
Như vậy đến thời điểm này vẫn còn 3 người hiện đang mất tích, lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân còn lại.